các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chính trị, đạo đức, lối sống. Chủ tịch nước khẳng định lực lượng vũ trang phải luôn sẵn sàng chiến đấu cao, nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Lực lượng vũ trang cần phối hợp chặt chẽ với nhau, phát huy sức mạnh tổng hợp, thường xuyên luyện tập các phương án phòng thủ, xây dựng thế trận lòng dân vững chắc.
Trưa nay theo giờ Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến thăm thành phố Bodh Gaya, bang Bihar của Ấn Độ.
Đây cũng là điểm dừng chân cuối cùng trong chuyến thăm chính thức Ấn Độ của Chủ tịch Quốc hội.
Thành phố Bodh Gaya là chặng dừng chân cuối cùng trong chuyến thăm chính thức Cộng hòa Ấn Độ, kéo dài từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 12 của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Cộng hòa Ấn Độ và lên đường tham dự hội nghị thượng đỉnh các nữ Chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11 tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 12, theo lời mời của Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới IPU Saber Chowdhury và Chủ tịch Hội đồng Quốc gia Liên bang các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất Aman Al-Qubaisi.
Phát biểu tại buổi làm việc với lãnh đạo.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên vào chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Hưng Yên cần phải tìm ra lợi thế của mình để phát triển trong giai đoạn tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương những kết quả mà tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng đánh giá Hưng Yên là một tỉnh có đặc điểm phát triển đặc thù mà các tỉnh khác khó có thể so sánh, là trung tâm của Bắc Bộ nằm trong vùng quy hoạch của thủ đô, có hệ thống giao thông thuận lợi, kết nối, có nhiều làng nghề truyền thống. Về giảm nghèo theo tiêu chuẩn đề án chiều vẫn còn 5%.
Những kết quả trên là động lực quan trọng để phát triển kinh tế xã hội trong nhiệm kỳ này.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ tốc độ tiềm năng lợi thế chưa tương xứng với tiềm năng lợi thế của tỉnh.
Thu nhập bình quân đầu người còn thấp, môi trường đầu tư thấp, chỉ số cạnh tranh cấp tỉnh giảm.
Tuy có tiến bộ nhưng thành lập mới doanh nghiệp kết quả cũng thấp.
mười hai sáu trăm linh chỉ có khoảng tám trăm linh doanh nghiệp thành lập mới
Và nâng tổng số doanh nghiệp trên địa bàn vẫn có 7.100.
tỷ lệ một trăm sáu mươi chín
169 người dân trong doanh nghiệp, thấp hơn bình quân cả nước là 148 người dân trong doanh nghiệp.
Mức này khó chấp nhận đối với một địa phương có tiềm năng, lợi thế về địa kinh tế.
Về giao thông, về thương mại, dịch vụ như.
Thủ tướng cũng chỉ ra vấn đề môi trường tại các khu dân cư tập trung tại Hưng Yên còn nhiều vấn đề báo động.
Có nơi ô nhiễm nặng nề, chậm khắc phục.
Bên cạnh đó, hoạt động khai thác cát trái phép trên sông Hồng vẫn còn tái diễn.
Với du lịch cũng chưa phát huy được lợi thế của mình.
Một cái tồn tại mà các ông chí phải tự liên hệ, tự kiểm điểm.
Thu hút du khách, phát triển du lịch chưa tương xứng với tiềm năng lợi thế về du lịch sinh thái, tâm linh ở đây.
Một cái địa phương mà có đến 164 cấp quốc gia.
Nhưng 2016 chỉ đạt 420.000 lượt khách, doanh thu bình quân rất thấp.
Chỉ đạt hơn 200.000 một đồng một khách, 2.000 đồng một khách.
Là một tỉnh có nhiều sản phẩm nông nghiệp nhưng vẫn chưa xây dựng được thương hiệu.
Thủ tướng lưu ý Hưng Yên cần nỗ lực áp dụng khoa học công nghệ.
Để có thể trở thành địa phương cung ứng thực phẩm chất lượng cao, sạch cho thủ đô.
Đồng thời đẩy mạnh xuất khẩu nông sản chất lượng cao.
Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo tỉnh Hưng Yên cần làm tốt công tác quy hoạch để phát triển tỉnh.
Đề nghị Đảng bộ cần đoàn kết, đẩy mạnh cải cách chế độ công vụ, công chức.
Và xây dựng đội ngũ cán bộ đáp ứng nhu cầu.
Xử lý nghiêm cán bộ có biểu hiện sách nhiễu gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, cần phải xây dựng chính phủ điện tử để nâng cao hiệu quả cắt giảm thủ tục hành chính.
Sau khi làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dâng hương tại đền An Lạc, xã Đồng Tiến, huyện Khoái Châu.
Nơi thờ Đức Thánh Đỗ Anh Vũ, Thượng thư Thái úy, Phụ quốc công thần triều Đại Nhà Lý.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có tờ trình chính phủ về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều trong Bộ luật Lao động.
Một nội dung sửa đổi được dư luận hết sức quan tâm trong thời gian qua, đó là tăng tuổi nghỉ hưu.
Dự thảo luật trình hai phương án để xin ý kiến chính phủ, gồm phương án 1 giữ như bộ luật hiện hành.
Nam là 60 tuổi và nữ là 55 tuổi.
Phương án 2, tăng tuổi nghỉ hưu của nam lên 62 tuổi và nữ lên 58 tuổi.
Tăng theo lộ trình mỗi năm tăng 3 tháng để bảo đảm việc tăng tuổi nghỉ hưu không gây xáo trộn mạnh đến việc bố trí và sử dụng lao động.
Một nội dung khác cũng được các doanh nghiệp và người lao động quan tâm đó là tăng giờ làm thêm.
Ban soạn thảo cũng đưa ra hai phương án xin ý kiến.
Phương án 1, giữ nguyên quy định hiện hành số giờ làm thêm tối đa của người lao động là không quá 30 giờ một tháng.
Và một năm không quá 200 giờ.
Trường hợp đặc biệt không quá 300 giờ.
Phương án 2 đề xuất tăng số giờ làm thêm tối đa theo hướng quy định một ngày làm việc.
Thì người lao động làm việc bình thường và làm thêm giờ tối đa không quá 12 giờ một ngày.
Và không được phép huy động người lao động làm thêm giờ liên tục quá 5 ngày làm việc cho mỗi đợt làm thêm giờ.
Trong thời gian vừa qua, từ chính sách dân tộc của Đảng và Nhà nước.
Nhiều thôn bản xã vùng cao đã từng bước thay ra đổi thịt, hạ tầng nông thôn miền núi có nhiều khởi sắc.
Đời sống vật chất, tinh thần của đồng bào các dân tộc được cải thiện.
Đáng kể, nhiều địa phương đang từng bước cán đích nông thôn mới và trở thành những điển hình tiêu biểu.
Trong công tác xóa đói giảm nghèo bền vững. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Thọ.
Yên Lập là huyện miền núi của tỉnh Phú Thọ, có 16 dân tộc anh em sinh sống.
Các địa phương được thụ hưởng chính sách dân tộc đều có bước phát triển bền vững.
Đời sống người dân từng bước được nâng lên, công tác xóa đói giảm nghèo có nhiều chuyển biến rõ rệt.
Cùng với sự hỗ trợ của nhà nước và sự vào cuộc tích cực của địa phương.
Hiện nay xã đã đầu tư xây dựng được 4 khu tái định cư cho đồng bào.
Ngoài ra, các chính sách về hỗ trợ đất ở, đất sản xuất, nước sinh hoạt tập trung.
Hỗ trợ phát triển sản xuất cho đồng bào dân tộc cũng phát huy hiệu quả.
Từng bước trở thành điểm tựa cho người dân nơi đây. Trước đây.
Vùng dân tộc thiểu số, đến nay cơ bản không còn hộ đói.
Thẩm phán của Tòa án Hiến pháp tán thành kiến nghị, Tổng thống Park Geun-hye sẽ được khôi phục.
Chức vụ. Cũng trong tuần qua, Liên minh châu Âu EU đã kỷ niệm 25 năm hội nghị thượng đỉnh.
Maastricht, sự kiện đặt nền móng cho sự ra đời của EU và đồng tiền chung châu Âu Euro. Tuy nhiên,
Một phần tư thế kỷ sau, EU hiện đang phải đối mặt với làn sóng phản đối hội nhập và chủ nghĩa.
Hoài nghi châu Âu đang ngày càng gia tăng. Tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude.
Juncker tuyên bố nếu không có EU thì không một nước thành viên nào tự mình có khả năng tạo.
Ảnh hưởng và uy tín trên thế giới. Hiện nay, EU là một phần quan trọng của nền kinh tế thế giới.
Khi chiếm tới 25% GDP toàn cầu. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay một vụ đánh bom xe nghiêm trọng.
Đã xảy ra tại cảng biển lớn nhất Somali, ngoại ô thủ đô Mogadishu nước này, khiến hàng chục.
Người thương vong.
Nhóm phiến quân Al-Shabaab có liên hệ với mạng lưới khủng bố Al-Qaeda đã lên tiếng nhận trách nhiệm.
Gây ra vụ tấn công trên.
Cảnh sát địa phương cho biết vụ nổ xảy ra tại cổng cảng biển lớn nhất Somali khiến 29 người thiệt mạng.
Và hàng chục người bị thương. Tại thời điểm xảy ra vụ việc, có nhiều người và phương tiện đang xếp hàng.
Làm thủ tục ở cổng chờ vào cảng. Giao tranh giữa lực lượng cảnh sát và các tay súng cũng nổ ra.
Ngay sau đó. Vụ tấn công xảy ra đúng vào thời điểm Somali chuẩn bị cho cuộc bầu cử tổng thống mới.
Dự kiến diễn ra vào ngày 28 tháng 12 sau nhiều lần trì hoãn.
Truyền thông Syria đưa tin các lực lượng chính phủ nước này đã giành lại 93% khu vực bị tổ chức nhà nước.
Hồi giáo IS tự xưng chiếm đóng tại thành phố Aleppo, miền Bắc Syri. Đây được xem là nhân tố quyết định.
Đến sự thay đổi cuộc nội chiến ở Syri.
Ít nhất 3.000 thường dân tại các khu vực hiện đang bị IS chiếm đóng ở phía đông Aleppo đã rời sang khu vực.
Do quân chính phủ kiểm soát ở phía tây thành phố.
Trong một diễn biến khác, Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria cho biết các tay súng IS đã lần đầu tiên trở lại Palmyra.
Sau 9 tháng quân chính phủ giải phóng thành phố này.
IS cũng đã chiếm được núi Tar, gần thành cổ ở phía tây thành phố, một bước đệm để bắn pháo vào thành cổ.
Các cuộc giao tranh giữa các tay súng IS với lực lượng chính phủ đang diễn ra rất ác liệt.
Các máy bay Nga và Mỹ đã không kích một số khu vực gần thành phố Palmyra nhằm đẩy lùi các tay súng IS.
Sau khi có tin lực lượng này đang trở lại và có ý định tấn công thành phố.
Vòng đàm phán thứ 16 của các nước tham gia Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP do Trung Quốc dẫn đầu.
Vừa kết thúc ở Indonesia, với việc các bên đạt được đồng thuận liên quan tới những điều khoản về doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Những điều khoản về doanh nghiệp vừa và nhỏ được kỳ vọng sẽ đóng góp đáng kể cho tăng trưởng kinh tế.
Tạo việc làm và nhiều sự đổi mới trong các nước thành viên RCEP.
Các điều khoản được thông qua nhằm mục đích tăng cường chia sẻ thông tin và hợp tác trong việc nâng cao năng lực hoạt động của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Từ đó hưởng lợi từ các cơ hội mà RCEP mang lại.
Nòng cốt là 10 nước ASEAN cùng Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, New Zealand, Australia.
Một khi RCEP chính thức có hiệu lực, hiệp định thương mại tự do này có thể mang lại lợi ích cho hơn 3 tỷ người.
Chiếm 45% dân số thế giới và chiếm khoảng 30% lượng giao dịch thương mại toàn cầu.